Tối ngày 7 tháng 1, Hội sinh viên thành phố Hà Nội tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống.
Học sinh sinh viên và Hội sinh viên Việt Nam, tuyên dương gương mặt trẻ thủ đô tiêu biểu năm 2015.
Dạ hội chào xuân mới 2020. Đến sự có đồng chí Ngô Thị Thanh Hằng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy thành phố Hà Nội.
Mươi năm qua, hòa chung phong trào học sinh sinh viên cả nước.
Tổ chức Hội Sinh viên thành phố Hà Nội đã có những cống hiến xuất sắc và trưởng thành vượt bậc.
Là niềm tự hào và là mái nhà chung của các thế hệ học sinh sinh viên thủ đô.
Phong trào học sinh sinh viên và tổ chức Hội Sinh viên Việt Nam đã lớn mạnh.
Có nhiều cống hiến cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã vinh danh và trao giải thưởng cho 10 gương mặt trẻ thủ đô tiêu biểu.
Có thành tích đặc biệt xuất sắc trong các lĩnh vực nghiên cứu khoa học, thể dục thể thao, hoạt động xã hội.
Bảy đơn vị nhận cờ đơn vị xuất sắc phong trào thi đua.
9 đơn vị xuất sắc dẫn đầu thi đua công tác đoàn và phong trào thanh.